Chỉ vì muốn đòi nợ, hai đối tượng đã bắt giữ người trái pháp luật, nhốt vào chuồng sắt rồi đánh đập khiến cho nạn nhân tử vong.
Công an huyện Cư Cun, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng Hoàng Văn Truyền, 29 tuổi và Trần Minh Phụng, 35 tuổi.
Cùng chú tại huyện Cư Cun, tỉnh Đắk Lắk về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Do mâu thuẫn chuyện tiền bạc, khoảng 7 giờ ngày 3 tháng 12, khi biết anh Trương Thiên Ân, 27 tuổi, trú tại quận 6, tp Hcm.
Từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đắk Lắc và đang ở nhà của Truyền nên Phụng đã gọi điện thoại nói Truyền giữ Ân lại để Phụng đến đánh, yêu cầu trả nợ.
Sau đó Truyền đã ép anh Ân vào một chiếc chuồng chó khóa lại, nhưng sợ mọi người biết nên hai đối tượng đưa Ân đến dãy cà phê của gia đình Truyền.
Cách nhà 1 km và đánh đập ép Ân trả nợ.
Khi thấy anh Ngân hấp hối, bất tỉnh thì các đối tượng mới chở đến trạm y tế xã Ehu cấp cứu rồi bỏ về.
Qua kiểm tra, nhân viên y tế xác định anh Ân đã tử vong.
Hiện công an huyện Cư Cun đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Hoàng Văn Truyền và Trần Minh Phụng về tội giữ người trái pháp luật.
Đối với việc nạn nhân Ân chết, công an huyện Cư Cun đang chờ kết luận giám định để khởi tố bổ sung.